Và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, Công an thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết, đơn vị đang củng cố hồ sơ để xử lý nhóm 4 đối tượng cùng trú tại thị xã Hương Thủy về hành vi cố ý gây thương tích. Tối ngày 15 tháng 6 tại quán hải sản thuộc tổ 8 phường Thủy Phương, đối
Trần Hoàn ngồi nhậu với 9 người bạn khác thì thấy anh Lê Hữu Hậu ngồi bàn kế bên nhìn mình.
Cho rằng anh Hậu nhìn đều, mặc dù chủ quán can ngăn, đối tượng Hoàn cùng một số đối tượng khác là Cao Đình Quý, Trần Hưng, Cao Đình Trung và Lê Văn Hiệu đã xông vào đánh anh Hậu.
Khi thấy hai người bạn cùng bàn của nạn nhân bỏ chạy vào một nhà người dân, nhóm đối tượng đã đuổi theo ném vỏ chai bia và ly làm chủ nhà bị thương.
Khi quay lại quán, nghĩ là bị khiêu khích, nhóm đối tượng Hoàn, Quý, Hưng, Trung và Hiệu còn tiếp tục cầm vỏ chai bia đánh một người.
khi quay lại quán nghĩ là bị khiêu khích nhóm đối tượng hoàn còn tiếp tục cầm vỏ chai bia đánh một người